Sáng nay, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp Hcm cho biết là trong các ca nghi nhiễm có một trường hợp phát hiện trong cộng đồng khi đi khám tại bệnh viện.
Tính từ 18 h ngày 4 tháng 6 đến 6 h ngày 5 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 10 trường hợp nhiễm mới là các bệnh nhân từ số 8355 đến số 8.
Trong đó 8 trường hợp liên quan đến chuỗi lây nhiễm điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng đã được cách ly từ trước.
Hai trường hợp là F1 của hai bệnh nhân đang điều tra xác minh nguồn lây.
Ngoài ra, thành phố đã ghi nhận thêm 16 trường hợp nghi nhiễm đang chờ Bộ Y tế công bố.
Trong các ca nghi nhiễm này thì có 15 trường hợp là tiếp xúc gần với bệnh nhân đã được cách ly từ trước nên không có khả năng lây nhiễm tiếp cho cộng đồng.
Một trường hợp còn lại phát hiện trong cộng đồng khi đi khám tại bệnh viện, trường hợp này đang điều tra xác minh nguồn lây.
Như vậy, 8 trường hợp nhiễm mới được ghi nhận và 15 trường hợp nghi nhiễm đã được cách ly từ trước.
Có hai trường hợp là tiếp xúc gần của F2.
Liên quan đến nhóm truyền giáo, thành phố đã khẩn trương khoanh vùng, truy vết chuỗi lây nhiễm liên quan đến điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng để cách ly nguồn lây và tình hình đã được kiểm soát.